đại sứ bolivia đã trình quốc thư lên chủ tịch nước trần đại quang
Đại sứ Bolivia đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Sau lễ trình quốc thư, Chủ tịch nước Trần Đại Quang lần lượt tiếp các đại sứ.
Tiếp đại sứ Afghanistan, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị với Afghanistan.
Chủ tịch nước chia sẻ với nhà nước và nhân dân Afghanistan về những khó khăn hiện nay.
Nhất là trong việc giữ vững an ninh, ổn định để tập trung phát triển kinh tế.
Khẳng định chính sách của Việt Nam ủng hộ các nỗ lực của cộng đồng quốc tế về tái thiết và ổn định tình hình.
Tại Afghanistan trên cơ sở tôn trọng hiến trương Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch nước cho rằng quan hệ hợp tác giữa hai nước hiện còn khiêm tốn.
Vì vậy, đề nghị ngài đại sứ phát huy vai trò cầu nối, tích cực thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Thông qua việc trao đổi đoàn các cấp để tìm hiểu các hình thức, lĩnh vực hợp tác hiệu quả.
Đại sứ Afghanistan Janan Mosadai đánh giá cao và coi trọng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Đại sứ cho rằng trụ cột quan trọng trong quan hệ giữa hai nước là hợp tác kinh tế và cho biết trong nhiệm kỳ của mình.
Sẽ thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa hai nước ngày càng phát triển.
Đại sứ cảm ơn sự hỗ trợ của Việt Nam trong quá trình tái thiết của Afghanistan.